Bệnh viện Chợ Rẫy Tp Hcm vừa thông báo đã thực hiện hai ca ghép thận chéo đầu tiên thành công ở nước ta.
Đây là trường hợp khá hy hữu, mở ra những cơ hội hiến và ghép tạng cho các bệnh nhân suy tạng ở nước ta do việc thiếu nguồn thận hiện nay khá trầm trọng.
Đây là hai trường hợp cho thận sống trong gia đình, trường hợp một từ cha dượng cho con riêng của vợ và trường hợp thứ hai từ người mẹ đẻ cho thận con gái ruột.
Do kết quả xét nghiệm PRA và có kháng thể kháng người cho từ người cần ghép thận. Vì thế, sau một thời gian chẩn đoán, xét nghiệm và xin ý kiến hội đồng y khoa bệnh viện.
Xét thấy hai trường hợp trên lại tương thích chéo với nhau. Vì thế sau khi tư vấn kỹ với người cho cũng như gia đình và bệnh nhân.
Ngày 11 tháng 1, hai ca mổ ghép thận chéo đã thực hiện và thành công trong sự vui mừng của các bác sĩ cũng như của bệnh nhân.
Mặc dù trên thế giới đã thực hiện ghép thận chéo nhiều trường hợp, tuy nhiên ở nước ta đây là ca đầu tiên đã được thực hiện và thành công.
Theo các bác sĩ đầu ngành về ghép tạng, sự tiến bộ trong y khoa như thế này cũng đã mở ra nhiều cơ hội mới cho các bệnh nhân mắc suy đa tạng có cơ hội tiếp nhận các nguồn tạng hiến tặng ở người cho sống hiện nay.